Tuy nhiên, liên quan đến các câu hỏi như dư luận hiện đang nghi ngờ Formosa xả thải.
Vậy vấn đề cá chết có liên quan đến Formosa? Đây thì cũng.
Tại buổi họp báo, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa.
Cũng đã nhận được hàng loạt câu hỏi về trắc quang môi trường.
Số hóa chất được nhập vào đã sử dụng ra sao, quy định nào.
Song phía Formosa chỉ hứa sẽ trả lời sau bằng văn bản.
Vì bận họp với lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh.
Và hứa sẽ thực hiện theo những chỉ đạo của cơ quan chức năng Việt Nam khi có kết luận chính thức.